Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Hà Lan, sáng ngày 29 tháng 3 theo giờ địa phương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến thăm.
Và làm việc với công ty Naco, công ty con thuộc tập đoàn Royal Haskoning DHV.
Công ty Naco đóng vai trò điều phối viên chính, chuyên về tư vấn và thiết kế sân bay, đã tham gia.
Hơn 550 dự án sân bay ở 100 nước trên thế giới. Trong thời gian qua, Việt Nam và Hà Lan đã có.
Nhiều chương trình phối hợp trong lĩnh vực này, chẳng hạn như chương trình Cụm hàng không Việt Nam, Hà Lan.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng các giải pháp về hàng không của Hà Lan với Việt Nam.
Thuộc chương trình Đối tác Thương mại Quốc tế DAVPIP giai đoạn 2016-2019 là sáng kiến hợp tác công tư.
Nhằm mục tiêu cùng hành động để phát triển kết nối hợp tác, thiết lập quan hệ kinh doanh song phương.
Đề xuất những hoạt động nghiên cứu về những giải pháp sáng tạo trong hoạt động đào tạo giữa các cơ quan.
Chủ chốt trong ngành hàng không của Hà Lan và Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao và tin tưởng công ty NACO sẽ thành công với vai trò là điều phối viên chính.
Đại diện cho nhóm 8 công ty, trường đại học, viện nghiên cứu của Hà Lan tham gia chương trình này.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng rằng các dự án cơ sở hạ tầng hàng không của Việt Nam sẽ mang lại những cơ hội tốt.
Cho các công ty, nhà tư vấn, sản xuất và cơ sở đào tạo trong ngành hàng không và vũ trụ của Hà Lan.